Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi vẫn đang diễn biến phức tạp.
Tỉnh Sóc Trăng đang nỗ lực triển khai các giải pháp cấp bách để khống chế dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Đến ngày 17 tháng 7, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 322 hộ ở.
128 ấp của 54 xã thuộc 10 huyện thị thành phố của tỉnh Sóc Trăng.
Tổng số lợn bị bệnh buộc phải tiêu hủy là 9.058 con, với trọng lượng tiêu hủy là 562.475 kg.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh đã cấp về các địa phương hơn 6.700 lít hóa chất.
Để phòng ngừa phun xịt trong bán kính 1 km quanh khu vực nhiễm dịch.
Đồng thời cấp hơn 1.100 lít hóa chất sát trùng tại các ổ dịch và hơn 22,5 tấn vôi bột để tiêu hủy lợn bệnh.
Đến nay, tỉnh Sóc Trăng đã công bố dịch tả lợn châu Phi ở 4 huyện là Mỹ Xuyên, Trần Đề, Kế Sách và Châu Thành.